Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm vừa công bố điểm chuẩn vào lớp 10 các trường trung học phổ thông công lập trên địa bàn.
Và đồng thời là khẳng định không có chủ trương hạ điểm chuẩn để tuyển bổ sung vào các trường.
Theo danh sách công bố của Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm, trường Trung học phổ thông Nguyễn Thượng Hiền.
Có điểm chuẩn vào lớp 10 cao nhất với 24,25 điểm.
Tiếp theo là các trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai, Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Huân với 23,25 điểm.
Kế đó vẫn là những trường nằm trong top điểm chuẩn cao quen thuộc là Trung học phổ thông Gia Định, trường Mạc Đĩnh Chi, trường Phú Nhuận, Trần Phú, Trưng Vương, Bùi Thị Xuân, lên mức điểm trên 21 điểm.
Năm nay, thành phố Hồ Chí Minh có 9 trường trung học phổ thông lấy điểm chuẩn 10,5 điểm. Trung bình thí sinh chỉ cần đạt 3,5 điểm mỗi môn.
Các trường này chủ yếu nằm ở huyện Bình Chánh, huyện Cần Giờ, huyện Củ Chi.
Lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết, khi xác định chi tiêu cho các trường, sở có trừ hao và dự phòng.
Đối với các trường khó tuyển, sở đã nâng chỉ tiêu cao hơn so với các năm trước.
Một số trường khuyết chỉ tiêu nhưng đều nằm trong dự tính.
Hiện nay với điểm chuẩn vừa công bố đã tuyển được 96,8% tổng số học sinh theo chỉ tiêu.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm không có chủ trương hạ điểm chuẩn để tuyển bổ sung vào các trường.
Mức điểm chuẩn vừa công bố phù hợp và sát với các trường, vì thế sẽ rất khó khăn khi hạ điểm chuẩn để xét bổ sung.
Hơn nữa, việc hạ điểm chuẩn sẽ ảnh hưởng đến hệ thống tuyển sinh, vì chỉ cần hạ điểm chuẩn một trường sẽ liên quan đến rất nhiều trường.